Đồng chí Vương Đình Huệ đã đến dự lễ công bố và đón nhận quyết định công nhận huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên đạt chuẩn nông thôn mới năm 2000.
Theo Ban chỉ đạo chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới huyện Tây Hòa.
Qua hơn 8 năm xây dựng nông thôn mới đã huy động được trên 696 tỷ đồng triển khai chương trình.
Trong đó ngân sách trung ương hơn 122 tỷ đồng, tỉnh gần 65 tỷ đồng, huyện hơn 179 tỷ đồng.
Toàn huyện có 29 trường học, trong đó có 11 trường đạt chuẩn quốc gia.
10 trên mười xã có nhà văn hóa và sân tập thể thao phục vụ đời sống sinh hoạt cho nhân dân.
Mục tiêu đến năm 2020, nâng cao thu nhập bình quân đầu người khu vực nông thôn đạt trên 45 triệu đồng một người một năm.
Nhân dịp này, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Cùng đoàn công tác tặng 1 tỷ đồng xây dựng công trình phúc lợi cho tỉnh Phú Yên.
và 10 ngôi nhà trị giá 500 triệu đồng cho người có công, thăm tặng quà một số gia đình chính sách trên địa bàn tỉnh.